Các cơ quan chức năng của huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông đã phát hiện một vụ phá rừng khai thác gỗ trái phép quy mô lớn ở khu vực biên giới xã Quảng Trực của huyện này.
Theo hạt kiểm lâm huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, có gần 70 cây gỗ lớn bị cưa hạ, đường kính từ 20 đến 60 cm, chủ yếu là gỗ bằng lăng.
Ngay sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, các ngành chức năng huyện Tuy Đức phát hiện vụ phá rừng, khai thác, vận chuyển gỗ với quy mô lớn.
Xảy ra tại tiểu khu 1488 thuộc sự quản lý của Ủy ban Nhân dân xã biên giới Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Theo hạt kiểm lâm huyện Tuy Đức, đã có 69 cây gỗ, chủ yếu là gỗ bằng lăng có đường kính từ 20 đến 40 cm bị triệt hạ, nằm rải rác tại các khoảnh 2, 3, 4 và 5 thuộc tiểu khu 148.
Phần lớn số cây bằng lăng này sau khi bị đốn hạ đã bị cắt xẻ vận chuyển khỏi hiện trường, chỉ còn lại phần gốc và ngọn.
Tại hiện trường còn khoảng 23 mét khối gỗ tròn do lâm tặc tập kết chưa kịp vận chuyển thì bị phát hiện.
Ngay sau khi phát hiện vụ phá rừng quy mô lớn này, Công an huyện Tuy Đức đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra làm rõ.
Qua điều tra, công an huyện Tuy Đức xác định Vũ Văn Quyền, sinh năm 1984, trú tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, có liên quan đến việc phá rừng.
Do đó, cơ quan điều tra đang chuyển hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân huyện đề nghị khởi tố bị can Quyền, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ các nghi can liên quan đến vụ phá rừng, khai thác lâm sản quy mô lớn này.